Trước dự báo của ngành nông nghiệp thì tình hình hạn mặn ở đồng bằng sông Cửu Long xuất hiện sớm so với cùng kỳ nhiều năm và mức độ gay gắt hơn.
Do vậy, các địa phương cũng như là nông dân tỉnh Đồng Tháp thì đang triển khai rất là nhiều những cái giải pháp ứng phó, nhất là tình hình hạn hán trong vụ hè thu tới.
Theo kế hoạch, sản xuất vụ mùa hè thu năm 2020, huyện Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp xuống giống gần 12.000 hecta lúa và hơn 1.500 hecta hoa màu, cây ăn trái.
Trước ảnh hưởng của biến đổi khí hậu, bà con nông dân đang tích cực triển khai các biện pháp quản lý, tích trữ nước tưới trong từng ô bao sản xuất.